Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Thành Tài, trú tại huyện Châu Thành, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào trưa ngày 11 tháng 6, Bùi Văn Huy, chú tại huyện Châu Thành cùng với Nguyễn Trung Nguyên và nhóm bạn nhậu tại nhà Huy.
Ăn nhậu xong, Nguyên điều khiển xe máy đến nhà Nguyễn Thành Tài gặp Phan Tử Khiêm và Đoàn Thanh Tồn thì xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Tài đã lấy dao chém Huy và Nguyên gây thương tích với tỷ lệ 13% và Huy là 12%.
Lợi dụng danh nghĩa đi từ thiện, kêu gọi quyên góp tiền để xây mộ cho những trẻ sơ sinh xấu số.
Cao Thị Hoài, 23 tuổi, trú tại xóm 8, xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng tiền từ thiện của 688 nhà hảo tâm.
Theo tài liệu điều tra, Cao Thị Hoài không làm các công việc từ thiện như trong nội dung những bài viết mà Hoài đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Sau khi nhận được tiền từ thiện của các nhà hảo tâm, Hoài không chuyển cho bất cứ cá nhân gia đình nào cần giúp đỡ hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021, Hoài đã chiếm đoạt tài sản của 688 nhà hảo tâm với tổng số tiền gần 261 triệu đồng.
Hoài đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, với mục tiêu nâng cao chất lượng hiệu quả công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và các mô hình tự quản về an ninh trật tự trên địa bàn nhằm thay đổi diện mạo của khu phố.
Tiếp tục nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân, góp phần hướng đến xây dựng xã phường điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2021. Vâng.
Sau gần 4 tháng triển khai thì mô hình đã tạo được niềm tin, sự đồng thuận và hưởng ứng tích cực của người dân, từ đó giúp ổn định tình hình an ninh trật tự và thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại xã Thái Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, một trong những xã điểm đi đầu xây dựng mô hình này.
Cuộc họp tổ tự quản thường niên hàng tuần của tổ tự quản họ giáo Yên Thịnh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Những buổi họp thế này, các thành viên trong tổ tự quản đã thông tin cho lực lượng công an những vấn đề về tình hình an ninh trật tự, từ đó kịp thời giải quyết vướng mắc, chia sẻ những khó khăn với bà con giáo dân.
Hàng tuần, tuần nào cũng có 4 ngày là chúng tôi đã đến đây tại nhà thờ này để gặp gỡ nhau, về trao đổi với nhau về tất cả các khu vực.
Rồi là các vấn đề về vướng mắc của bà con hay là vấn đề về trật tự an ninh.
Cái ý thức của bà con đã được tuyên truyền từ trước rồi, nên là nhiều bà con rất ý thức về vấn đề an ninh trật tự hay vệ sinh môi trường, về an ninh.
Không có xảy ra cái trường hợp mất mát hay trộm cắp hay là gây rối hay cái gì.
Cả.
Các tổ tự quản về văn minh đô thị với nòng cốt là lực lượng công an đã thường xuyên tuyên truyền và nhắc nhở người dân trên địa bàn như thế này.
Đặc biệt sẽ xử lý nghiêm với những sai phạm, các lỗi vi phạm về mất trật tự, lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Gia đình chúng tôi cũng xin chấp hành để đảm bảo hành lang đô thị luôn thông thoáng, sạch sẽ.
Ngoài ra thì gia đình cũng không bày bán để lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Sau 4 tháng triển khai mô hình.
Bộ mặt xã cũng đã có nhiều thay đổi.
Để có được kết quả này, ngoài sự vào cuộc của các cấp chính quyền địa phương, sự đồng lòng ủng hộ của bà con nhân dân là một yếu tố quyết định.
Gia đình ông Nguyễn Văn Du tại thôn 4 đã tự nguyện hiến hơn 500 mét vuông đất làm đường.
Từ hành động đẹp của mình, ông Du đã vận động được thêm nhiều hộ dân xung quanh hiến đất hoàn thiện con đường kiểu mẫu của xã.
Dân làng thì cứ đi cũng khen thưởng.
Đường rộng rãi, thoáng mát, dễ đi.
Và hai nữa là dân làng thì nói chung là ở đây thì cũng bán hoa quả nó cũng tiện thuận tiện.
Đi đêm đi hôm cũng thuận tiện lắm.
Thế không sợ mất mát, không sợ gì.
Để đảm bảo việc xây dựng xã Thái Bình điển hình theo đúng lộ trình, lực lượng công an xã chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo thực hiện các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn.
Bên cạnh đó, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh thường xuyên hướng dẫn, đánh giá tiến độ, kết quả triển khai thực hiện đề án.
Ra soát và nâng cao tiêu chí đảm bảo mục tiêu kép giữa xây dựng xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu tại xã.
Thực hiện với nhiệm vụ xây dựng xã Thái Bình điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, công an xã xây dựng thực hiện thì người dân là chưa hiểu. Và.
Lực lượng công an xã phối hợp với văn hóa xã là tuyên truyền thì người dân mới hiểu được rằng cái quan trọng nhất và cái được của người dân là sống được trong một môi trường an ninh an toàn để phát triển kinh tế.
Mô hình khu dân cư đô thị văn minh kiểu mẫu tại xã Thái Bình, huyện Yên Sơn đã tạo được niềm tin, sự đồng thuận, hưởng ứng tích cực của người dân.
Tạo cảnh quan khu dân cư ngày càng xanh sạch đẹp, môi trường sống lành mạnh, an toàn, tươi vui.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống nhân dân, từ đó tạo sức lan tỏa trong xây dựng đô thị văn minh trên địa bàn thành phố.
Nhằm góp phần vơi đi những đau thương và mất mát của nhân dân trong đại dịch Covid-19, đội K90 của Cục Chính trị Quân khu 9 đã phối hợp cùng với Quân khu 7.
Tiếp nhận 115 bộ tro cốt người dân đồng bằng sông Cửu Long tử vong do dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đội K90 đã chia làm nhiều đoàn và tiến hành bàn giao số tro cốt về với gia đình.
Sau khi tổ chức buổi lễ dân hương trang trọng, đội K90 đã bàn giao tro cốt cho Bộ Chỉ huy quân sự các tỉnh thành trong vùng.
Tro cốt được ban chỉ huy quân sự các địa phương đón nhận và bàn giao về gia đình.
Trong tổng số 115 bộ tro cốt tiếp nhận lần này, có 6 bộ chưa xác nhận được địa chỉ người thân.
Số này sẽ được lực lượng rà soát hoặc đưa vào chùa để lo nhang khói.
Đây là việc làm thể hiện đạo lý truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam, góp phần vơi đi những nỗi đau thương mất mát của nhân dân.
Hoàn thành tâm nguyện của thân nhân các gia đình có người tử vong do dịch bệnh Covid-19.
Mới đây, đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết qua phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Kiểm tra lô hàng nhập khẩu giá trị lớn đã phát hiện hàng trăm thùng hàng nhập lậu ngụy trang trong thùng container sò huyết.
Lô hàng nêu trên do công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh xuất nhập khẩu thực phẩm Việt Citrus, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đứng tên nhập khẩu.
Trên tờ khai hải quan, doanh nghiệp này khai báo nhập khẩu hơn 21 tấn sò huyết nguyên con đông lạnh trị giá trên 2 tỷ đồng từ Indonesia.
Lô hàng cập cảng Cát Lái từ cuối tháng 9 năm 2021.
Phát hiện lô hàng có dấu hiệu nghi vấn sai khai báo hải quan.
Đội kiểm soát hải quan phối hợp với chi cục hải quan cơ khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 dừng thông quan, mở kiểm tra thực tế lô hàng.
Kết quả phát hiện ngoài số sa huyết nhập khẩu đúng với khai báo hải quan, phía trong container còn được cất giấu cả trăm thùng cạc tông hàng hóa không khai báo hải quan như tổ yến vụn, cá ngựa khô, cá hải long khô, nanh và sừng động vật, phụ tùng xe ô tô các loại.
Toàn giao thông. Lỗi vi phạm của anh là không có gắn gương chiếu hậu bên trái người điều khiển. Nha. Đối với lỗi này vi phạm theo nghị định 100 nha, của chính phủ. Lỗi này mức phạt thuộc điểm A khoảng 1 điều 17 nghị định 100 nha, mức phạt 150.000. Tại quận Phú Nhuận, tổ công tác 363 cũng tuần tra khép kín địa bàn sau 22 giờ đêm.
Theo ghi nhận, sau thời gian thực hiện giãn cách để phòng chống dịch bệnh, lượng người và phương tiện ra đường đã giảm hẳn.
Đa số các trường hợp ra đường đều có lý do chính đáng và đủ điều kiện theo quy định.
Sau 22 giờ thì tổ 3 số 3 như hôm nay là chúng tôi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Kiểm tra ngoài nhiệm vụ cũ của tổ 363 là kiểm tra hành chính và phòng chống tội phạm.
Song song với nhiệm vụ đó thì chúng tôi nhiệm vụ kép đó nữa là phòng chống dịch.
Để người dân ngoài mục đích ra đường chính đáng thì còn phải yên tâm để ra đường.
Không có sợ về vấn đề an ninh trật tự, về tội phạm.
Chúng tôi quyết tâm giữ vững an ninh trật tự, không vì sự nới lỏng giãn cách mà lơ là trong công tác thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng thức để cho dân ngủ, thực hiện tròn nhiệm vụ được giao.
Người dân đi đường ban đêm như vậy là mấy anh quá cực khổ.
Rất an tâm cho người dân khi tuần tra ban đêm để đảm bảo tránh tình trạng cướp giật của người dân.
Ngoài tăng cường tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Công an tp hcm cũng sẽ mạnh tay xử lý các trường hợp ra đường không đúng quy định về phòng chống dịch.
Tổ tuần tra kiểm soát theo các cụm phường.
Cùng với kết hợp với tổ tuần tra 363 và tổ hình sự đặc nhiệm.
Tiến hành tuần tra kiểm soát trên toàn.
Các tuyến đường trên địa bàn của người dân trước khi đi ra đường.
Thì phải thực hiện khai báo mã QR.
Nếu mà chúng ta không có khai báo mã QR.
Thì chúng ta người dân có thể xuất trình cái giấy đã chứng nhận tiêm một mũi.
Hoặc là người bệnh đã F0 đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Thì là đủ điều kiện đi ra đường.
Hiện nay, lượng người tham gia giao thông trên đường đã đông đúc trở lại.
Để tránh phiền hà, lực lượng chức năng sẽ kiểm tra ngẫu nhiên.
Đối với người dân thay cho việc trực tại các chốt kiểm soát.
Tất cả đều nhằm vào mục đích tập trung tuyên truyền, nhắc nhở.
Để người dân thực hiện đúng tinh thần của chỉ thị 18.
Của Ủy ban Nhân dân tp hcm sau khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh.
Một vụ tai nạn đường thủy đặc biệt nghiêm trọng đã làm cho hai người chết.
Và một người mất tích xảy ra tại ngã ba kênh Vành Đai.
Thuộc tổ 8 khu phố Dãy Ốc, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 8 giờ tối ngày năm tháng 10 tại địa chỉ trên.
Ông Huỳnh Hà Bắc, 37 tuổi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Điều khiển vỏ máy composite chở theo 7 người trên đường đi đám giỗ về.
Lưu thông trên tuyến kênh Vành Đai thuộc phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá.
Thì máy bị hỏng nên phương tiện bị quay ngang.
Cùng lúc này, chiếc xà lan chở đá do ông Lê Văn Ca, 49 tuổi.
trú tại thành phố Phú Quốc điều khiển đi ngược chiều chạy đến đã va chạm.
Vụ tai nạn đã làm phương tiện vỏ composite.
Bị chìm, ông Bắc và 7 người rơi xuống sông.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Kiên Giang.
Và người dân đã có mặt tại hiện trường cứu vớt được 5 người, còn 3 người mất tích.
Đến sáng và chiều ngày 6 tháng 10, lực lượng cảnh sát cứu nạn cứu hộ.
Đã tìm được thi thể hai người. Hiện lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Thưa quý vị, tuyến đê Hữu Hồng đoạn qua huyện Phú Xuyên và huyện Thường Tín, Hà Nội.
Vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đầu tư hàng trăm tỷ.
Để thực hiện duy tu, sửa chữa, nâng cấp mặt đê vào thời điểm cuối năm 2020.
Tuy nhiên thì sau một thời gian ngắn, đến nay thì tuyến đê này đã xuất hiện tình trạng xuống cấp.
Nhiều nơi đã hình thành ổ voi, ổ gà gây mất an toàn giao thông.
Và ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tuyến đê mới được nâng cấp, tuy nhiên nhìn những hình ảnh như thế này.
Chẳng khác gì một tuyến đường làng của những năm 90.
Nắng thì bụi, mưa thì lầy lội, ổ gà, thậm chí cả ổ voi xuất hiện.
Đường thì có những cái nó cũng lầy lội, nói chung là nó cũng có hiện tượng xuống cấp.
Đi lại thì nói chung là đến các cái chỗ này thì đi lại nó phải giảm tốc độ.
Vào nó phải chậm lại thôi, để cho nó an toàn, phải tránh, phải lựa chỗ nào nó dễ đi thì mình đi.
Đi lại thì nó khó khăn thôi chứ còn gì nữa mà nó bụi mù lên đi.
Xe nó chở vật liệu nó quá khổ quá tải nên nó đi thì nó hỏng.
Chủ yếu đi đêm cái bọn xe nó chở cát, chở ghiếc, xe ba bốn chân nó chở đấy.
Những chiếc xe quá khổ quá tải phục vụ vận chuyển vật liệu xây dựng cho các bến bãi dọc sông Hồng.
Theo nhiều người dân, đây chính là nguyên nhân dẫn đến việc tuyến đê mới được tu sửa nhưng nhanh chóng xuống cấp.

Xe nó đi từ đây xuống đây cái bãi cát này này. Nó chở từ lúc vào xe rất nhiều, nó vừa xuống là sắp lên đấy. Vâng. Vâng. Đây này, sát rửa lên này, cái đường cát này này.
Để làm rõ hơn vấn đề này, phóng viên chúng tôi đã liên hệ với chính quyền Ủy ban Nhân dân xã Thống Nhất.
Địa phương có tuyến đê chạy qua để tìm hiểu nguyên nhân cũng như hướng khắc phục tình trạng này.
Tuyến đường đê xuống cấp thì cũng một phần ảnh hưởng của cái việc mà xe quá tải chạy trên địa bàn.
Trên địa bàn thì cũng có cái bãi chở vật liệu xây dựng đối với huyện Phú Xuyên.
Nên là nó cũng về công tác phối hợp nó cũng có cái.
Khó khăn. Thế thì trong thời gian vừa qua thì tôi cũng đã phối hợp với cả thanh tra đường bộ.
Thế thì tuy nhiên thì cái việc mà hoạt động thì nó cũng chưa được thường xuyên.
Đấy cũng là một cái phần ảnh hưởng rất là lớn.
Còn về mặt quan điểm đối với các bến bãi thì xã cũng đã căn cứ vào các cái văn bản chỉ đạo của cấp trên.
Thì cũng đã mời vào phối hợp thực hiện.
Thì song hành với cái việc đó thì cũng yêu cầu các cái hộ mà trong cái thời gian mà.
Thực hiện các cái văn bản của cấp trên là chúng ta phải di chuyển các cái vật liệu xây dựng.
Để đảm bảo cái hành lang thoát lũ trong mùa mưa.
Thì xe là chúng ta vận chuyển là phải đảm bảo, thứ hai nữa là phải giữ gìn cái vệ sinh môi trường.
Tuyến đê Hữu Hồng vẫn luôn phải gánh những chuyến xe tải trọng chở vật liệu xây dựng như thế này.
Để đảm bảo an toàn cho tuyến đê sung yếu, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho các phương tiện tham gia giao thông.
Các cơ quan chức năng cần sớm có giải pháp giảm lượng xe tải lớn đi qua đây.
Cũng như tăng cường công tác thanh kiểm tra và đưa các bãi khai thác vật liệu xây dựng ven sông vào quy hoạch.
Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam một đối tượng Dung Quốc.
Đánh lún sọ não người khác do mâu thuẫn từ chuyện nước tràn vào ruộng lúa của nhau.
Đó là đối tượng Phạm Hữu Quang, trú tại xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Còn nạn nhân là anh Nguyễn Đức Huấn, trú tại cùng xã.
Theo đó thì gia đình anh Quang và anh Huấn có hai thửa ruộng lúa gần nhau, được ngăn cách bởi một mương nước.
Khi anh Huấn đi kiểm tra ruộng, phát hiện nước đang chảy vào làm ngập lúa vừa mới xạ.
Nên đã lấy đất đắp con mương lại, vì thế nước lại chảy sang thửa ruộng bên quang.
Thấy vậy cả hai lời qua tiếng lại, sẵn có cuốc trong tay, Quang đã đánh vào đầu anh Huấn.
Làm nạn nhân gục ngay tại chỗ. Anh Huấn bị thương tật 35.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản khẩn về việc phân công hỗ trợ công tác tiêm vaccine phòng.
Covid-19 đợt 9, đợt 12 năm 2021. Theo đó, điều động hơn 70 tổ tiêm từ các đơn vị trực thuộc và tư nhân.
Để hỗ trợ 7 huyện trên địa bàn của tỉnh.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, trong đợt 9 và đợt 12, toàn tỉnh Đồng Nai tổ chức tiêm 900.000 liều vaccine.
Với tổng số 423 tổ tiêm để hỗ trợ công tác tiêm vaccine tại các địa phương.
Vĩnh Cửu, Thống Nhất, Trảng Bom, Cẩm Mỹ, Định Quán, Tân Phú và Nhân Trạch.
Sở Y tế đã điều động phân công hơn 70 tổ tiêm.
Đến hỗ trợ trong thời gian bắt đầu từ ngày 7 tháng 10.
Đến khi kết thúc công tác tiêm phòng chống covid mười chín đợt 9, đợt 12 năm 2021 trên địa bàn các huyện.
Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng đề nghị Trung tâm Y tế các quyện tham mưu cho Ủy ban nhân dân các quyện.
Tiếp nhận đảm bảo, trang bị đầy đủ phương tiện phòng hộ cá nhân cho các nhân viên y tế.
Khi thực hiện nhiệm vụ, hỗ trợ đi lại, bố trí chỗ nghỉ và các chế độ kinh phí.
Tham gia chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín theo đúng quy định.
Công an tỉnh An Giang đã trao hàng chục tấn lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm, vật tư y tế.
Cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang để gửi đến hỗ trợ nhân dân trở về An Giang.
Từ các tỉnh thành phố trong những ngày qua.
Tính đến chiều ngày 6 tháng 10, lượng người dân từ các tỉnh thành phố như là thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương, Long An trở về An Giang đã gần 40 người.
Cấp ủy chính quyền, lực lượng công an và các lực lượng khác của tỉnh An Giang.
Đã tiếp nhận đảm bảo an ninh trật tự và đưa nhân dân về các khu cách ly tập trung an toàn chú đáo.
Với mục đích đồng lòng cùng các cấp chính quyền tỉnh An Giang trong việc hỗ trợ bà con vượt qua giai đoạn khó khăn trước mắt.
Thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang.
Công an tỉnh An Giang đã gửi 48.000 hộp sữa, 70.000 khẩu trang, 50 tấn gạo, 2.000 túi thuốc.
Và 20.000 phần thuốc sông đến khu vực tập trung người dân mà địa phương đã đón nhận.
Sự đóng góp về sức lực, vật chất và tinh thần của lực lượng công an đã tạo sức lan tỏa rộng khắp.
Là niềm tin và sức mạnh để người dân có thêm động lực chiến đấu với dịch bệnh trong những ngày tới.
Lực lượng công an các địa phương nơi có người dân từ các tỉnh thành phía Nam di chuyển về quê.
Đã và đang tiếp tục hỗ trợ tiếp đón, hỗ trợ chỗ ăn chỗ nghỉ tạm thời và dẫn lộ an toàn đến địa phương giáp ranh.
Theo số liệu thống kê.
Tính đến ngày 5 tháng 10 tại các chốt phòng chống dịch tại tỉnh Cà Mau.
Ghi nhận có khoảng 20.000 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận đã tự phát về quê bằng xe máy.
Trước tình hình trên, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã tăng cường hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Tại các điểm tiếp nhận hỗ trợ người dân khai báo thông tin, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời phối hợp cùng các mạnh thường quân tổ chức phát lương thực, nước uống cho bà con.
Đưa người dân về đến nhà, các khu vực cách ly tập trung đảm bảo an toàn.
Trong những ngày vừa qua đã có hơn 7.000 công dân từ các tỉnh thành phía Nam về quê bằng xe máy đã đi qua địa bàn tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã tổ chức hướng dẫn giao thông cho các đoàn xe để kiểm soát.
Tránh ủn tắc trên quốc lộ 1A, đồng thời thực hiện các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Hướng dẫn người dân làm các thủ tục phòng chống dịch và đưa vào các khu cách ly tập trung theo đúng quy định.
Đối với những công dân ngoại tỉnh, lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đường đi theo quốc lộ 1A ra hết địa phận tỉnh Nghệ An.
Sau đó sẽ bàn giao cho lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa.
Dự kiến trong những ngày tới sẽ có hàng nghìn người tiếp tục về quê đi qua địa bàn.
Lực lượng công an tỉnh Nghệ An vẫn thường xuyên túc trực 24 trên 24 giờ để thực hiện các hoạt động đón và hỗ trợ công dân về quê.
Đảm bảo một cách chú đáo và an toàn nhất.